Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào tối ngày 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã bắt giữ Nguyễn Hoàng Nam, 26 tuổi, trú tại huyện Hóc Môn để điều tra và xử lý về hành vi giết người.
Nam là hung thủ đã chém chết ba người thân gồm cha mẹ ruột và bà nội trong chiều và tối ngày 11 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 11 tháng 3, Nam về nhà ở xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn.
Rồi dùng hung khí sát hại mẹ ruột ngay tại nhà. Sau đó nghi can 26 tuổi tới nhà bà nội và tấn công.
Nhiều người khiến bà nội tử vong, cha ruột tử vong trên đường đi cấp cứu. Đến 22 giờ cùng ngày.
Công an tp hcm đã truy bắt được hung thủ. Nguyễn Hoàng Nam từng có một tiền án cướp tài sản.
Vừa ra tù vào trước Tết Nguyên đán 2019.
Sau một tuần diễn ra phiên tòa xét xử phúc thẩm vào chiều ngày 12 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Sẽ tiến hành tuyên án phúc thẩm vụ.
Đánh bạc nghìn tỷ đối với 83 bị cáo, trong đó có Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương.
36 bị cáo có đơn kháng cáo bản án sơ thẩm và 47 bị cáo bị triệu tập do nằm trong diện kháng nghị.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân hầu tòa phúc thẩm, 3 điểm kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Đối với các bị cáo lần này đều theo hướng có lợi, giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Thứ nhất, không áp dụng tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự phạm tội có tổ chức.
Đối với 27 bị cáo phạm tội đánh bạc trong diện từ đại lý cấp 1 trở lên.
Thứ hai, áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, tự nguyện khắc phục hậu quả.
Cho các bị cáo đã khắc phục hậu quả từ 1/2 số tiền thu lời bất chính trở lên.
Thứ ba, không tịch thu tiền sử dụng vào việc đánh bạc của 43 bị cáo phạm tội đánh bạc.
Vào chiều ngày 11 tháng 3, Ban Quản lý rừng phòng hộ thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa có quyết định thi hành kỷ luật 6 cán bộ.
Do để xảy ra tình trạng phá rừng phòng hộ đầu nguồn Tả Trạch thuộc khoảnh 4 tiểu khu 1.
Theo đó, kỷ luật cách chức và điều chuyển công tác đội phó đội bảo vệ rừng chuyên trách khe 57.
Kiêm chỉ huy phó trạm quản lý bảo vệ rừng La Ma, điều chuyển công tác đội trưởng đội bảo vệ rừng chuyên trách Khe 57.
Kỷ luật 4 nhân viên công tác tại trạm phối hợp Lama.
Được biết, Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy được giao quản lý bảo vệ 20.293,9 hectare, gồm 30 tiểu khu.
Tuy nhiên, thời gian trước Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, do chủ quan trong quá trình tuần tra truy quét đã dẫn đến việc lâm tặc đốn hạ rừng lấy gỗ.
Đối tượng Vũ Đức Quyền sinh năm 1984, trú tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Đức ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra và làm rõ về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo lời khai của Quyền, trong quá trình làm rẫy tại tiểu khu 1488 thuộc địa giới hành chính xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Quyền đã phát hiện có một số cây bằng lăng và gỗ dầu nên vào khoảng giữa tháng 12 năm 2018.
Quyền mang theo cưa xăng vào khu vực trên cưa hạ cây gỗ bằng lăng và gỗ dầu rồi trở về bán lấy tiền tiêu xài.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Đức xác định Quyền đã cưa hạ 12 cây gỗ bằng lăng và dầu.
Tổng khối lượng gỗ quy tròn là hơn 15 mét khối.
Liên quan đến vụ sạt lở vừa xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 3 tại mỏ khai thác đá trên địa bàn xã Dân Chủ, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng khiến hai người tử vong.
Chủ tịch UBND tỉnh Cao Bằng đã đến kiểm tra và chỉ đạo khẩn trương làm rõ nguyên nhân xảy ra.
Trước mắt thì sẽ tạm đóng cửa mỏ đá để phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 10 tháng 3, tại mỏ đá Phia Vìa do hợp tác xã Trường An khai thác đã xảy ra một vụ lở đá khiến anh Cao Thanh Bằng 37 tuổi.
Và anh Nông Văn Bá, 38 tuổi, cùng chú tệ huyện Hòa An, đang điều khiển máy xúc bị khối lượng lớn đá từ trên vách núi đổ ập xuống đè nát gây tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do hợp tác xã Trường An khai thác không đúng quy trình và thiếu kiểm tra hiện trường.
Trên mạng xã hội Facebook gần đây đã xuất hiện tài khoản giả mạo Ban Tuyên giáo Trung ương và đăng tải các bài viết liên quan đến vấn đề nước mắm.
Do đó, Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị các cơ quan chức năng sớm vào cuộc và xem xét.
Làm rõ sự việc, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, trang Facebook đã đăng tải các bài viết kêu gọi cảnh giác với chiêu bài bảo vệ nước mắm truyền thống.
Ngoài ra, tài khoản này còn đăng tải nhiều thông tin khác nhằm kêu gọi và kích động dư luận.
Nội dung thông tin này nhanh chóng nhận được nhiều lượt thích và bình luận, trong đó có nhiều bình luận mang tính chất kích động.
Về vấn đề này, Ban Tuyên giáo Trung ương khẳng định không có và không sử dụng tài khoản Facebook nào như thế.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.